Quận Bình Thạnh, quận 2, quận 12, quận Tân Phú và quận 9. Đây là những địa bàn tập trung nhiều kênh rạch bị ô nhiễm nhất.
Do đó, nâng cao ý thức cho người dân về bảo vệ môi trường là một việc làm rất cần thiết.
Đồng thời tập trung triển khai các chiến dịch quy mô lớn cấp thành phố để bảo vệ môi trường, diệt muỗi và loang quăng.
Tuyên truyền vận động nhân dân không xả rác thải tùy tiện.
Ngành y tế cũng nên khuyến cáo với người dân, đặc biệt là các thai phụ, hạn chế đi đến những nơi có ca bệnh hoặc những điểm nóng của dịch. Hiện nay.
đồng thời tập trung triển khai các chiến dịch quy mô lớn cấp thành phố để bảo vệ môi trường là một việc làm rất cần thiết

Này, điều đáng nói đây là ca ghép thận đặc biệt lần đầu tiên được thực hiện ở nước ta khi mà người hiến thận là chồng của bệnh nhân, tức là giữa hai người không cùng huyết thống.
Do người hiến thận không cùng huyết thống nên quá trình chuẩn bị cho ca ghép đã được lên kế hoạch trong nhiều tháng, đảm bảo sức khỏe và tinh thần tốt nhất cho người được ghép và người hiến.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia đầu ngành ghép thận từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã làm chủ được kỹ thuật chuyên sâu này.
Sau 11 ngày theo dõi, hiện nay quả thận ghép đang hoạt động tốt, các thông số sinh hóa trong máu trở lại bình thường, người bệnh sức khỏe tiến triển khả quan và được xuất viện.
Hiện nay số lượng người bị suy thận ngày càng cao, nhu cầu ghép thận của người bệnh ngày càng nhiều.
Do đó, việc làm chủ kỹ thuật này sẽ giúp cho người bệnh được ghép thận ngay tại tuyến cơ sở, góp phần giảm tải cho tuyến trung ương.
Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 11 năm 2016.
Ước tính đạt 2,69 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng giá trị xuất khẩu 11 tháng qua lên mức 29,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,9% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong số các mặt hàng nông sản xuất khẩu thì cà phê, hạt tiêu và hạt điều là ba mặt hàng có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất.
Cụ thể, khối lượng xuất khẩu cà phê 11 tháng đầu năm 2016 đạt 2,98 tỷ usd, hạt điều đạt 2,59 tỷ usd.
Tiếp sau là hạt tiêu đạt giá trị xuất khẩu 1,3.
Ngoài một số mặt hàng nông sản có tốc độ tăng trưởng nhanh thì một số mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu giảm so với cùng kỳ như gạo, sắn và các sản phẩm từ sắn giảm cả về khối lượng và giá trị.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch nhập khẩu toàn ngành nông lâm thủy sản 11 tháng đầu năm 2016 ước đạt trên 22 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,6% so với năm 2015.
Tính chung 11 tháng năm 2016, toàn ngành xuất siêu 6.
95 tỷ đô la Mỹ. Phạt tối đa 2 tỷ đồng nếu gây ô nhiễm môi trường. Đây là quy định mới trong Nghị định số 155 do Chính phủ ban hành về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Trong đó cá nhân gây ô nhiễm môi trường sẽ bị phạt tối đa là 1 tỷ đồng, tổ chức vi phạm thì mức phạt là 2 tỷ đồng.
Cụ thể, cá nhân vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường tại cơ sở, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, cụm công nghiệp, khu kinh doanh và dịch vụ tập trung, làng nghề và khu nuôi trồng thủy sản bị phạt từ 5 đến 500 triệu đồng.
Cá nhân vi phạm các quy định về xả nước thải có chứa các thông số môi trường thông thường và nguy hại vào môi trường bị phạt từ 300.000 đến 1 tỷ đồng, tùy theo mức độ vi phạm.
Mức phạt từ 10 triệu đến 1 tỷ đồng áp dụng đối với cá nhân vi phạm các quy định về thải bụi, khí thải có chứa các thông số môi trường nguy hại vào môi trường.
Phạt tiền từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng đối với hành vi đổ chất thải nguy hại, chất thải có chứa chất phóng xạ xuống vùng biển. Với tổ chức vi phạm sẽ bị áp dụng mức phạt hành chính gấp 2 lần mức phạt tiền với cùng hành vi vi phạm hành chính của cá nhân.

Vì vậy, giúp Việt Nam bảo đảm và duy trì tương lai tăng trưởng bền vững và thực hiện những cam kết trong Hiệp định Paris.
Tuy nhiên, Việt Nam sẽ gặp phải nhiều thách thức trong quá trình xây dựng một ngành điện gió phát triển đầy đủ và những thách thức này cần phải được nhận diện.
Ngày 28 tháng 11, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương đã phối hợp với Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức tổ chức hội thảo về khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo trong thị trường điện cạnh tranh.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Thì năng lượng tái tạo là nguồn năng lượng phù hợp nhất để giúp Việt Nam giải quyết nhu cầu về năng lượng trong ngắn hạn do có khả năng điều chỉnh linh hoạt và mở rộng trong thời gian ngắn.
Trong đó điện gió sẽ đóng vai trò chủ đạo dựa trên mạng lưới cơ sở hạ tầng hiện có với trên 4.400 MW công suất lắp đặt của các dự án đã đăng ký và chính sách hỗ trợ ưu đãi hiện nay của chính phủ.
Tuy nhiên, để thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo, cần xây dựng một môi trường thuận lợi và thu hút đầu tư để ngành này phát triển. Cụ thể, phải tăng mức giá bán.
Áp dụng cho điện sản xuất từ các nguồn năng lượng tái tạo là năng lượng điện gió, đồng thời đơn giản hóa thủ tục, quy trình áp dụng và triển khai, hay như áp dụng biểu giá khuyến khích cho năng lượng sinh khối.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa cho biết, từ năm 2017 đến năm 2018, mỗi năm thành phố sẽ chi 1 triệu đô la Mỹ để quảng bá hình ảnh trên kênh truyền hình CNN của Mỹ.
Thành phố đã thương thảo xong với hãng truyền hình Mỹ CNN để quảng bá hình ảnh của Hà Nội trong vòng 2 năm từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Đến 31 tháng 12 năm 2018. Trước kia hoạt động xúc tiến đầu tư nằm ở các sở, còn hiện nay nằm ở một mối là Trung tâm xúc tiến đầu tư.
Lãnh đạo thành phố hy vọng hoạt động quảng bá đặc biệt này sẽ mời gọi thêm nhiều du khách và nhà đầu tư đến với Hà Nội hơn.
Chi phí quảng bá trong giai đoạn 2017-2018 sẽ là 2 triệu đô la Mỹ.
Trong phần tin thế giới, Cuba tổ chức lễ viếng lãnh tụ Fidel Castro.
Nhật Bản thúc đẩy dự luật về TPP và cải cách lương hưu.
Tối qua theo giờ Việt Nam, trên khắp Cuba, lễ viếng cố lãnh tụ Cuba Fidel Castro đã chính thức bắt đầu.
Hoạt động này sẽ kéo dài đến ngày 4 tháng 12 trước khi tro cốt của người con kiệt xuất của đảo quốc Caribe này.
Được chuyển đến tỉnh miền đông Santiago de Cuba, cái nôi của cách mạng Cuba.
Đúng 9 giờ sáng ngày 28 tháng 11 theo giờ Cuba, từ pháo.
Đài Moro tại thủ đô La Habana và tại Santiago de Cuba.
Loạt đại bác đã được bắn, chính thức bắt đầu nghi lễ viếng lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Trước đó, ngay từ sáng sớm, hàng nghìn người dân thủ đô La Habana đã xếp hàng trước đài tưởng niệm.
José Martí trên quảng trường cách mạng ở thủ đô La Habana để tham dự lễ viếng tập thể.
Những người đến đây cùng chung niềm tiếc thương để nói lời từ biệt vị tổng tư lệnh tài ba.
Giàu lòng nhân ái. Tham gia lễ viếng còn có Tổng thống Ecuador Rafael Correa và nhà vua Tây Ban.
Nha Juan Carlos. Lễ viếng tại đài tưởng niệm José Marti sẽ diễn ra trong 2 ngày từ 28 đến 29 tháng 11.
Bên cạnh đó, trên toàn thủ đô La Habana có thêm 12 điểm tổ chức lễ viếng lãnh tụ Fidel Castro.
Nhằm tỏ lòng tôn kính, một hành trình nhằm tái hiện lại cuộc hành trình giành độc lập có tên gọi.
Lữ hành của sự tự do của đội quân khởi nghĩa Sierra Maestra do cựu Tổng tư lệnh Fidel Castro dẫn đầu.
Hồi năm 1959 sẽ mang tro cốt của lãnh tụ cách mạng Fidel Castro đi dọc đất nước Cuba.
Từ thủ đô La Habana đến tỉnh Santiago de Cuba sau 9 ngày cử hành tang lễ quốc gia.
Tro cốt của ông sẽ được đặt tại nghĩa trang Santa Ifigenia vào ngày 4 tháng 12 sau một lễ viếng tập thể.
Tại quảng trường Antonio Maceo tại Santiago de Cuba.
Trong khi đó, Nhà Trắng vừa cho biết việc lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro qua đời.
Không làm chậm những nỗ lực của Mỹ trong việc bình thường hóa quan hệ với Cuba.
Người phát ngôn Nhà Trắng Josh Earnest khẳng định bất kỳ hành động nào nhằm nới lỏng việc bình thường.
Hóa quan hệ giữa Mỹ và Cuba trong 2 năm qua sẽ có tác động kinh tế to lớn đến người dân Cuba.
Nhà Trắng cũng viện dẫn tác động về kinh tế của việc tan băng trong quan hệ ngoại giao song phương đã.
Được hiện thực hóa như việc nối lại các chuyến bay thương mại và các mối quan hệ được tăng cường khác.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đe dọa sẽ chấm dứt sự ấm lên trong quan hệ Mỹ-Cuba.
Trừ phi La Habana có những nhượng bộ trong vấn đề nhân quyền và mở cửa nền kinh tế nước này.
Bất chấp những quan ngại về kinh tế Mỹ dưới thời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD vừa lạc quan nhận định rằng chính sách thúc đẩy chi.
Tiêu công và cắt giảm thuế của vị tỷ phú này sẽ giúp nền kinh tế số 1 thế giới tăng trưởng gấp đôi.
Trong những năm tới. Trong dự báo kinh tế vừa được công bố, các chuyên gia của OECD.
Dự báo tăng trưởng của Mỹ sẽ đạt 2,3% trong năm tới và tiến tới đạt mức 3% trong năm 2020.
Tăng gấp đôi so với mức 1,5% của tổng sản phẩm quốc nội GDP trong năm nay.
OECD cũng dự báo GDP của Mỹ sẽ quay lại đà tăng trưởng vừa phải trong năm 2017 và tăng trưởng.
Mạnh trong năm 2018, chủ yếu do chính sách hỗ trợ tài chính sẽ có hiệu lực vào năm 2018. Trong chiến
Dịch tranh cử, ông Trump đã đề cao việc cắt giảm thuế doanh nghiệp lớn nhằm kích thích đầu tư.
Đồng thời cam kết rót 550 tỷ đô la Mỹ để nâng cấp cơ sở hạ tầng yếu kém. Đây là một phần trong kế.
Hoạch chi tiết của tỷ phú 70 tuổi này nhằm vực dậy nền kinh tế hàng đầu thế giới. Bên cạnh đó,
OECD còn cho rằng kinh tế toàn cầu cũng sẽ được hưởng lợi nếu như các biện pháp thúc đẩy chi tiêu.
Và điều chỉnh thuế của Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ mang lại hiệu quả đối với kinh tế nước này.
Giúp thúc đẩy đầu tư và tiêu dùng trong nước. Lãnh đạo Liên minh cầm quyền Nhật Bản chiếm.
Đa số trong Quốc hội vừa quyết định kéo dài phiên họp Quốc hội đặc biệt đang diễn ra thêm 2 tuần.
Nữa nhằm tạo điều kiện để cơ quan này ban hành hai dự luật về Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
Và cải cách lương hưu. Phát biểu với báo giới, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga.
Nhấn mạnh thời hạn để thảo luận và bỏ phiếu cho hai dự luật trên sẽ do Quốc hội quyết định. Tuy nhiên,
Các đảng đối lập đã phản đối việc kéo dài phiên họp và nhất trí sẽ ngăn cản Hạ viện thông qua dự.
Luật cải cách lương hưu, phe đối lập cho rằng dự luật cải cách lương hưu sẽ cắt giảm chi tiêu của.
Những người về hưu vốn đã phải sống chật vật. Bên cạnh đó, các đảng đối lập cho rằng việc Thủ tướng.
Shinzo Abe vội vàng thông qua TPP là vô ích trong bối cảnh các cơ hội để Mỹ thông qua hiệp định này.
Là quá mong manh sau chiến thắng của tỷ phú Donald Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng vừa qua.
Ít nhất 8 người đã phải nhập viện trong một vụ tấn công bằng dao tại Đại học Ohio.
Thành phố Columbus, tiểu bang Ohio của Mỹ. Giới chức Mỹ đã xác định.
Thủ phạm gây ra vụ tấn công là một sinh viên gốc Somali của trường đại học này.
Theo cảnh sát, hung thủ trong vụ tấn công bằng xe và đâm dao nhằm vào những người đi bộ trong.
Khuôn viên trường đại học Ohio là nam sinh viên Abdul Razak Ali Atan, 18 tuổi, gốc Somali. Hiện.
Chưa rõ động cơ của tên này khi tiến hành vụ tấn công, kênh truyền hình NBC News cho biết.
Attan là một người tị nạn Somali đã được cấp quy chế thường trú hợp pháp tại Mỹ. Ngay sau đó.
Thủ phạm đã bị cảnh sát bắn hạ, theo Sở Cứu hỏa thành phố Columbus.
Có 8 người được đưa đến bệnh viện cấp cứu, trong đó có một người bị thương nặng và những.
Người còn lại đang trong tình trạng ổn định. Hiện cảnh sát tuyên bố an ninh tại trường đã được đảm bảo.